Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ninh đã tạm dừng cấp phép đối với tàu du lịch ra đảo Cô Tô từ 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7.
Từ thời điểm dừng cấp phép, huyện đảo Cô Tô đang có 1.640 khách du lịch.
Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô đã thông báo đến các nhà hàng khách sạn tạo điều kiện và bảo đảm an toàn cho số du khách trên đảo.
Không tăng giá dịch vụ, sẵn sàng mang lương thực tích trữ cùng chia sẻ với du khách chưa thể trở về đất liền.
Theo báo cáo nhanh của các địa phương tại tỉnh Quảng Ninh, đến thời điểm này, bão số 2 không gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Do các phương tiện tàu thuyền, lồng bè của người dân trên biển đã được huy động vào nơi tránh trú an toàn trước khi bão đổ bộ.